Trước tình trạng xây dựng không phép và hết hạn của hàng loạt nhà hàng, quán tạm dọc tuyến biển Đà Nẵng.
Ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân các quận Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn đã có quyết định tháo gỡ các công trình vi phạm này.
Theo kế hoạch, từ ngày 25 đến ngày 29 tháng 6, 23 nhà hàng quán tạm không được cấp phép.
Và hết hạn giấy phép dọc tuyến biển sẽ bị tháo gỡ.
Trước mắt, trong hai ngày 25 và 26 tháng 6, 8 nhà hàng quán tạm vi phạm.
Tại hai phường Thọ Quang và Mẫn Thái đã bị tháo gỡ.
Trước đó, Ủy ban nhân dân quận Ngũ Hành Sơn đã có thông báo yêu cầu chủ 8 nhà hàng quán tạm này.
Tự tháo gỡ công trình, chậm nhất đến ngày 28 tháng 6, quận sẽ tiến hành để cưỡng chế.